Vào khoảng 4 giờ 30 phút sáng qua, ngày 25 tháng 9 trên quốc lộ 27 đoạn qua xã E Tiêu, huyện Cư Cun, tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông hy hữu.
Trong lúc một phụ xe đứng trên đầu xe tải để nâng sợi dây cáp đang vướng vào xe mình thì bất ngờ bị chiếc xe khách chạy qua kéo vào sợi dây cáp khiến phụ xe này ngã xuống đường tử vong tại chỗ.
Theo người dân có mặt tại hiện trường cho biết, vào thời điểm trên, xe tải mang biển kiểm soát 29R 02385 lưu thông hướng Đắk Lắk Lâm Đồng.
Khi đến địa điểm trên phát hiện sợi dây cáp răng qua đường xà xuống vướng vào xe nên phụ xe tải là ông Lê Thành Tuấn ở Thường Tín, Hà Nội đã trèo lên đầu xe để nâng sợi dây cáp.
Lúc này chiếc xe khách mang biển kiểm soát 47B 01755 do tài xế Lương Thành Trung ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk lưu thông cùng.
Chiều chạy qua kéo vào sợi dây cáp khiến ông Tuấn ngã xuống đường tử vong tại chỗ.
Được biết sau trận mưa lớn, sợi dây cáp tại đây bị xà xuống khiến cho các xe tải, xe khách khi đi qua đây đều bị vướng vào.